chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Và đang gây lo ngại cho toàn cầu. Vào chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã thông báo có 3 người Việt Nam bị nhiễm loại virus này.
Và hiện đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vậy sức khỏe của ba bệnh nhân hiện nay ra sao?
Sau đây là ghi nhận mới nhất của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hai phòng áp lực âm tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2 tại Đông Anh, Hà Nội.
Là nơi điều trị cho hai bệnh nhân bị nhiễm virus corona.
Các bác sĩ cho biết, cho tới chiều ngày hôm nay, 31 tháng 1.
Sức khỏe của hai bệnh nhân dương tính với virus corona tạm thời ổn định.
Đã có tín hiệu khả quan trong điều trị cho hai bệnh nhân này. Mới nhất là ngày hôm qua thì Viện Sinh Dịch tễ Trung ương mới báo cáo.
Thì hiện nay hai bệnh nhân đều ổn định và các cái triệu chứng lâm sàng chúng tôi kiểm tra thì thấy hiện nay đang ổn định, không có biểu hiện lâm sàng gì. Thế còn hiện nay tại bệnh viện thì đang làm các cái biện pháp cách ly và hiện nay đang có rất nhiều người Trung Quốc, một ngày có vài chục người Trung Quốc đến để kiểm tra tình trạng sức khỏe.
Chúng tôi cũng đang cho tiến hành kiểm tra.
Và tại bệnh viện đã có rất nhiều khu cách ly đảm bảo an toàn cho cán bộ nhân viên.
Được biết, hai bệnh nhân này đều là công nhân được công ty trách nhiệm hữu hạn Nihon Plus của Nhật Bản.
Cử sang Trung Quốc tập huấn tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc cách đây 2 tháng.
Cả ba trở về Việt Nam vào ngày.

Trên cùng chuyến bay CZ 8315 của hãng Southern China.
Bệnh nhân nam 29 tuổi ở Vĩnh Phúc, khởi phát bệnh ngày 21 tháng 1.
Đi khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc ngày 23 tháng 1.
Do điều trị không khỏi, ngày 26 tháng 1, bệnh nhân tiếp tục chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương. Những cái đối tượng mà không có cái yếu tố nguy cơ thì chúng tôi tuyệt đối không cho phép xâm nhập vào khu vực cách ly. Thế còn ở tại khu vực cách ly thì chúng tôi có hai nhóm đối tượng. Nhóm đối tượng nguy cơ là những người mà không.

Còn theo ông Lê Văn Sĩ, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Nữ bệnh nhân 25 tuổi ở huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Một trong ba người dương tính với virus corona vừa được công bố hôm qua hiện đã hết sốt, sức khỏe ổn định.
Hiện tại các cơ sở y tế vẫn đang tiếp tục cách ly, quản lý chặt chẽ các trường hợp bệnh.
Và những người tiếp xúc gần phòng lây nhiễm.
Tất cả những người tiếp xúc gần bệnh nhân cần giám sát theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Để làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh ncov và đảm bảo tính mạng và sức khỏe cho nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã thông báo tạm dừng cấp giấy thông hành xuất nhập cảnh cho nhân dân.
Đây là dịch bệnh mới nguy hiểm đã lây lan ra nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, đặc biệt là lưu lượng người qua lại giao thương với Trung Quốc rất lớn.
Cho nên nguy cơ dịch bệnh này có thể xâm nhập lây lan rất cao.
Phía Quảng Tây Trung Quốc đã thông báo tới các cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn về việc đóng cửa các cửa khẩu phụ.
Cặp chợ biên giới, tạm dừng hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa từ ngày 31 tháng 1 cho đến ngày 8 tháng 2 năm 2022.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Ubnd tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh thông báo tạm dừng cấp giấy thông hành xuất nhập cảnh cho nhân dân.
Đồng thời khuyến cáo các trường hợp đã được cấp giấy thông hành trước khi có thông báo này.
Không xuất cảnh để phòng tránh dịch bệnh lây lan.
Trong khi đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện quy định về an toàn an ninh hàng không, hạn chế số người đón tiễn tại các sân bay.
Nhất là trong thời điểm dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus nCoV gây ra đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Cục cũng yêu cầu bố trí nhân lực để phối hợp với cơ quan kiểm dịch y tế.
Tại các điểm đặt máy đo thân nhiệt.
Để kịp thời theo dõi, phát hiện, cách ly y tế.
Quản lý chặt chẽ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ bệnh.
Hãng hàng không Vietjet cho biết có kế hoạch ngừng các đường bay Trung Quốc từ ngày mai ngày 1 tháng 2.
Vietnam Airlines dừng một số đường bay Trung Quốc, chỉ còn 4 đường bay chính là Thượng Hải, Bắc Kinh, Quảng Châu, Đô Thành.
Các hãng hàng không cũng phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng, y tế, kiểm dịch, cảng hàng không.
Tuân thủ các quy trình y tế hàng không của WHO và các nhà chức trách.
Hiện rất nhiều hãng hàng không quốc tế đã quyết định ngừng khai thác các đường bay đến và đi từ các sân bay Trung Quốc.
Vào sáng ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã triệu tập hơn 5.000 cán bộ.
Hiệu trưởng các trường học trên toàn thành phố để họp khẩn trực tuyến.
Quán triệt công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV gây ra.
Cuộc họp trực tuyến gồm hơn 30 điểm cầu tại các huyện thị xã với sự góp mặt của trưởng phòng.
Giáo dục và Đào tạo, các hiệu trưởng các trường và chủ các nhóm trẻ mầm non mẫu giáo đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại cuộc họp, Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục cho học sinh.
Giáo viên, cán bộ, nhân viên nhà trường về nguyên nhân, hậu quả và các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV gây ra.
Bên cạnh đó đảm bảo các nguồn thức ăn bán trú cho học sinh, kiểm soát tốt những cán bộ, giáo viên, học sinh di chuyển từ vùng dịch trở về.
Khi phát hiện học sinh có biểu hiện ốm sốt cần thông báo ngay đến các cơ sở y tế, phối hợp với cha mẹ học sinh để đưa trẻ đến cơ sở y tế.
Sở khuyến cáo phụ huynh không nên lo lắng quá cho con nghỉ học ở nhà khi chưa có thông báo từ các cơ quan y tế, mà nên trang bị khẩu trang cho con khi đến trường.
Các trường cũng nên dừng các hoạt động dã ngoại, ngoại khóa để tránh tình trạng lây nhiễm dịch bệnh.
Còn các hoạt động tại trường vẫn có thể tổ chức bình thường.
Sở Giáo dục cho biết là trong 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật, 100% các cơ sở giáo dục sẽ tiến hành phun thuốc khử trùng.
Bên cạnh đó, rất nhiều trường học trên địa bàn thủ đô từ nhiều ngày nay đã có những phương án cụ thể để chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Trước giờ học, các giáo viên dành ra 10 phút để hướng dẫn học sinh sử dụng khẩu trang đúng cách. Đây là một trong những biện pháp.
Các trường học trên địa bàn thủ đô đang áp dụng để chủ động phòng ngừa dịch bệnh nCoV. Ngay sau khi các con nhập học sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán thì nhà trường đã nắm.
Hiện nay nhiều trường học trên địa bàn Hà Nội cũng đã tích cực chủ động lên phương án phòng ngừa bệnh.
Trong 2 ngày cuối tuần, các trường học trên địa bàn thành phố cũng sẽ được tiến hành tổng vệ sinh, phun hóa chất tiệt trùng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đặc biệt lưu ý với những trường hợp sốt đều phải nghỉ học, nghỉ làm việc và đến cơ sở y tế để khám.
Khi có bệnh dịch xảy ra tại trường học, tuyệt đối không được giấu dịch và phải báo cáo ngay với cơ quan quản lý cấp trên, phối hợp với cơ quan y tế địa phương giám sát.
Là địa phương với hàng chục nghìn người lao động, các cấp thẩm quyền Quảng Ngãi đã quyết định lập bệnh viện dã chiến tại khu kinh tế Dung Quất nhằm cách ly điều trị kịp thời các trường hợp nghi ngờ và nhiễm bệnh do virus nCoV.
Cho đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi chưa phát hiện trường hợp nào nghi ngờ mắc bệnh do virus ncov.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, chính quyền Quảng Ngãi đã quyết định thành lập bệnh viện dã chiến tại Bệnh viện Đa khoa Dung Quất thuộc cơ sở 2 của Trung tâm Y tế huyện Bình Sơn.
Theo đó, toàn bộ việc khám điều trị bệnh hàng ngày cho người dân tại cơ sở y tế này sẽ tạm thời chuyển sang các cơ sở y tế khác trong vùng.
Dành toàn bộ khuôn viên nơi đây làm bệnh viện giã chiến nhằm cách ly điều trị các trường hợp nghi ngờ và nhiễm bệnh do virus nCoV cho khu vực kinh tế Dung Quốc và phía Bắc của tỉnh.
Được biết là tại khu kinh tế Dung Quất hiện có trên 300 người lao động ở Trung Quốc lao động làm việc, trong đó nhiều trường hợp quê tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Theo thông tin nắm được, số lao động người Trung Quốc về nước nghỉ Tết.
Hiện tại chưa có trường hợp nào quay trở lại tỉnh.
Nhằm phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus nCoV gây ra, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã triển khai hành động thiết thực, đó là tiến hành trang bị khẩu trang y tế cho lực lượng làm nhiệm vụ bán vé, kiểm soát vé và phát miễn phí cho du khách khi đến tham quan thành phố cổ Hội An.
Sau 3 ngày Tết, từ mùng 1 đến mùng 3, miễn phí tham quan phố cổ Hội An.
Bắt đầu từ mùng 4.
Vé tham quan được bán trở lại.
Tại 11 quầy vé, nhân viên của Trung tâm Văn hóa Thể thao Hội An đã tiến hành phát miễn phí khẩu trang y tế cho du khách có nhu cầu sử dụng.
Điều này thật là tốt.
Không chỉ Hội An mà em nghĩ là tất cả các điểm du lịch trên cả nước mình là cần phải có cái biện pháp như thế này để mà phòng tránh cái sự lây lan của cái dịch mà.
Đang trở nên là rất là nguy hiểm cho nhiều nơi trên thế giới.
Nguồn kinh phí để tiến hành cấp phát khẩu trang miễn phí được Trung tâm Văn hóa Thể thao Hội An trích từ nguồn tiền bán vé tham quan.
Cho đến nay, hơn 100.000 chiếc khẩu trang đã được trao cho du khách.
Tại các quầy vé, số khẩu trang vẫn tiếp tục được dự phòng để phát cho những người có nhu cầu.
Chúng tôi cũng phải liên hệ đến tất cả các nhà thuốc ở Hội An để mua về.
Và thứ hai đó là.
Về chất lượng của khẩu trang thì cũng trên cơ sở hướng dẫn của Bộ Y tế và các cơ quan ngành chức năng.
Thì chúng tôi cũng sử dụng cái loại khẩu trang gọi là N5.
Cái loại khẩu trang là đảm bảo cho cái việc phòng chống cái dịch cúm.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố Hội An chưa phát hiện ca nhiễm virus corona nào.
Tuy nhiên, lượng khách đến Hội An mỗi ngày rất đông.
Nguy cơ dịch bệnh là không nhỏ.
Chúng tôi không có cái chủ trương là.
Giấu cái dịch bệnh.
Mà phải nâng cao cái sự tuyên truyền.
Cái cảnh giác đến với người dân cũng như du khách.
Để người du khách biết về dịch bệnh.
Và chủ động phòng tránh cái dịch bệnh này cho mình cũng như cho cộng đồng.
Bên cạnh việc cấp phát khẩu trang miễn phí.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã thiết lập đường dây nóng.
Thành lập ban chỉ đạo phòng chống bệnh và đội cấp cứu lưu động thường trực hàng ngày.
Sẵn sàng hỗ trợ, cấp cứu khi có tình huống xảy ra. Phần điểm tin tiếp tục với thông tin từ hiện trường vây bắt nghi can nổ súng gây ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến cho 5 người tử vong tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, khách quốc tế đến với Việt Nam trong những tháng đầu năm 2020 ước đạt gần 2 triệu lượt.
Đây là mức cao nhất từ trước cho đến nay.
Tuy nhiên, lượng khách đến với thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán bị giảm vì ảnh hưởng của dịch bệnh do virus corona tại Trung Quốc.
Đại diện Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, trong tháng 1, lượng khách quốc tế tới Tp Hcm đạt 840.100 lượt khách.
Tăng 5,9% so với cùng kỳ.
Doanh thu du lịch ước đạt 13.027 tỷ đồng, tăng 0,4% so với cùng kỳ.
Đặc biệt, trong dịp Tết Nguyên đán 2020, lượng khách quốc tế đến Thành phố Hồ Chí Minh từ 26 tháng Chạp đến mùng 3 Tết đạt 169.000 lượt khách, giảm 12% so với cùng kỳ.
Các thị trường có lượng khách giảm là khách Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Nguyên nhân khiến lượng khách quốc tế đến tp hcm có biến động theo chiều hướng giảm.
Được lý giải là do tác động từ căng thẳng chính trị Mỹ-Iran và dịch bệnh viêm phổi từ virus corona lây lan tại Trung Quốc.
Để kích cầu ngành du lịch thu hút du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh, sắp tới các công ty du lịch triển khai nhiều chương trình kích cầu du lịch.
Với cam kết chất lượng dịch vụ đảm bảo và có chương trình ưu đãi đối với những đoàn có số lượng khách đông.
Hoặc đăng ký sớm với mức giá giảm tới 50.
Ngoài ra, Sở Du lịch phối hợp Hiệp hội Du lịch thành phố, các doanh nghiệp lữ hành, các hãng hàng không và các đơn vị có liên quan.
Xây dựng và triển khai các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch thành phố như lễ hội áo dài năm hai nghìn.
Ngày hội du lịch Tp hcm năm hai nghìn.
Thưa quý vị, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết dịp Tết Canh Tý năm 2020, hàng hóa được cung ứng dồi dào.
Phong phú, giá cả tương đối ổn định, không có tình trạng thiếu hàng hóa, giá tăng đột biến.
Số liệu thống kê ban đầu cho thấy sức mua hàng hóa thị trường Tết năm nay tăng từ 10 đến 15% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó mãi lực tại các hệ thống phân phối hiện đại như siêu thị, cửa hàng tiện lợi tăng từ 20.
Đối với khu vực chợ truyền thống, vào những ngày cận Tết khách đến chợ mua sắm khá đông.
Kéo theo mãi lực tăng từ 30 đến 40% so với ngày thường.
Từ mùng 2 đến mùng 6 Tết, giá bán nhiều loại hàng hóa tại các siêu thị không tăng so với cùng kỳ và tương đương giá bán ngày thường.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được tạm dừng. Xin kính chào và hẹn gặp lại.